Tiếp tục là những thông tin giao thông đáng chú ý. Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn cho biết.
Sau khi thành phố quyết định nới lỏng một số hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc kiểm tra, kiểm soát giấy đi đường sẽ được điều chỉnh theo hướng thuận tiện hơn cho người dân.
Cụ thể, người dân khi di chuyển trong các khu vực vùng xanh là 19 quận huyện thị xã trong trạng thái bình thường mới.
Theo đánh giá của Sở Y tế sẽ không phải xuất trình giấy đi đường.
Tuy nhiên, ở vùng đỏ, người dân vẫn phải tuân thủ nghiêm quy định giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị 16.
Chỉ ra đường khi thật cần thiết, người dân ở vùng đỏ khi đi xuyên vùng phải có giấy đi đường theo quy định.